Mới đây, Tòa án Nhân dân huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Trần Việt Cường.
Trú tại địa bàn tỉnh, 10 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, lúc 17 h 30 phút ngày 2 tháng 9, Cường biết tin vợ chồng người hàng xóm.
Có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 nên đã điều khiển xe máy trong tình trạng đã say xỉn đi xét nghiệm.
Khi đến chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid mười chín số 2 thuộc ấp Bình Tân, xã Xuân Phú.
Thấy Cường trong tình trạng say xỉn, Lê Đăng Tươi, thanh niên tình nguyện thuộc đoàn thanh niên xã Xuân Phú.
Khuyên Cường nên đi về, ngày mai hãy đi xét nghiệm.
Nghe vậy, Cường bực tức liên tục có lời lẽ to tiếng chửi bới và chạy đến để đánh anh Tươi.
Nhưng chị Trần Thị Ngọc Hồng đã can ngăn.
Sau đó khi anh Tươi đến mở hàng rào chắn cho phương tiện đi qua thì Cường liền chạy đến đấm trúng vào mắt anh Tươi.
Ngay lập tức, các thành viên trực tại chốt chạy đến ôm cản Cường.
Nhưng Cường vẫn tiếp tục lớn tiếng chửi, đe dọa anh Tươi, rồi điều khiển xe mô tô chạy về nhà.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an bắt Cường về tội chống người thi hành công vụ. Đơn vị đã thường xuyên.
Quán triệt cán bộ chiến sĩ thực hiện đúng quy tắc ứng xử đối với trong khi giải quyết công việc và thực hiện đúng điều lệnh công an nhân dân. Chúng tôi sẽ phối hợp với các ban ngành tuyên truyền để mọi người dân hiểu được công tác phòng chống dịch và để người dân cùng với lực lượng công an phối hợp để phòng chống dịch.
Thứ ba là những trường hợp chống người thi hành công vụ thì chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý theo quy định của pháp luật.
Có thể nói, hành vi côn đồ, coi thường pháp luật của các đối tượng chống người thi hành công vụ cần phải xử lý nghiêm để mới răng đe giáo dục.
Phòng ngừa tội phạm cũng như góp phần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người dân.
Công an huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận vừa làm hồ sơ đề nghị khen thưởng đột xuất cho hai em là Nguyễn Đình Quý sinh năm 2000 và em Nguyễn Thế Linh sinh năm 2005.
Đều trú tại thôn 7, xã Măng Tố, huyện Tánh Linh về nghĩa cử cao đẹp, nhặt được của rơi, trao trả cho người đánh mất.
Trước đó vào khoảng 15 giờ chiều ngày 13 tháng 1 năm 2022, hai em Quý và Linh chở nhau đi trên đường DT 766 đến địa phận thôn 6 xã Mê Bu, huyện Đức Linh.
Đã vô tình nhặt được 80 triệu đồng. Sau khi nhặt được, hai em nhanh chóng mang đến công an huyện Đức Linh trình báo và giao nộp toàn bộ số tiền trên để lực lượng chức năng trao trả cho người bị đánh rơi.
Đồng thời cũng đăng thông tin có liên quan lên mạng xã hội để có thể người đánh rơi biết sẽ liên hệ công an huyện để nhận lại tài sản.
Đến sáng ngày 15 tháng 1 năm 2022, Công an huyện Đức Linh đã bàn giao toàn bộ số tiền mà hai em Quý và Linh đã nhặt được cho chủ tài sản là ông Trương Luân Cư, sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại thôn 6, xã Mê Bu, huyện Đức Linh.
Qua tìm hiểu gia cảnh của hai em, bố mẹ đều làm nông nghiệp, gia đình không được khá giả. Em Nguyễn Đình Quý hiện đang là sinh viên đại học năm ba, còn em Nguyễn Thế Linh là học sinh lớp 10.
Việc làm của hai em đáng trân trọng, biểu dương, là tấm gương sáng cho thanh thiếu niên noi theo.
Ngày 15 tháng 1, các bác sĩ khoa ngoại tổng hợp của Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ vừa cứu sống kỳ diệu một bệnh nhân nữ bị đứt đôi dạ dày, tụy, vỡ gan, nhập viện trong tình trạng cực kỳ nguy kịch.
Trước đó, nữ bệnh nhân đi ghe không may gặp tai nạn giao thông đường thủy, bị kẹt giữa mũi thuyền và cột bê tông, dẫn đến chấn thương nặng phần bụng.
Bệnh viện đã thực hiện quy trình báo động đỏ, bỏ qua mọi thủ tục hành chính, vừa hồi sức vừa chuyển bệnh nhân lên phòng mổ. Khi phẫu thuật, các bác sĩ phát hiện dạ dày, thân tụy bị đứt đôi.
Ekip đã nối dạ dày, đóng mõm tá tràng, nối tụy, vệ sinh ổ bụng. Quá trình phẫu thuật, bệnh nhân đã được truyền 10 đơn vị máu và chế phẩm máu.
Thời gian phẫu thuật kéo dài hơn 4 giờ. Sau phẫu thuật, quá trình hồi sức gặp rất nhiều khó khăn. Đến nay tình trạng bệnh nhân đã dần ổn định và tiến triển tốt.
Chiều 15 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh, chương trình Hành trình nhân ái năm thứ ba được khởi động trong mục tiêu chăm sóc sức khỏe người cao tuổi Việt Nam.
Năm nay, ban tổ chức quyết định nâng gấp đôi số lượng thiết bị gửi tặng.
Hành trình nhân ái năm thứ ba khởi động chậm so với dự kiến bởi ảnh hưởng dịch bệnh.
Tuy nhiên, cũng sau một năm, người dân cả nước đối mặt với nhiều rủi ro sức khỏe, đặc biệt người cao tuổi có bệnh nền.
Ban tổ chức nâng số thiết bị kiểm tra huyết áp phát lần này lên 40.000 chiếc.
Số lượng tặng mỗi năm tiếp tục gia tăng để đạt mục tiêu 1 triệu thiết bị cho đến năm 2025.
Năm nay, Hoa hậu Đỗ Mỹ Linh là đại sứ đồng hành với chương trình.
Cùng các y bác sĩ tư vấn và nâng cao nhận thức theo dõi huyết áp cho những gia đình có người cao tuổi.
Thưa quý vị, từ khi thị trấn Sông Đốc của huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau thiết lập vùng phong tỏa vào tháng 11.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thị trấn đã chủ trương thành lập điểm cung cấp kit test với giá sỉ và hỗ trợ cho người dân.
Nông cốt là lực lượng đoàn viên tại các địa bàn, đội tình nguyện được duy trì với tinh thần quyết tâm chống dịch.
Dù có những tình nguyện viên đã nhiễm bệnh trong lúc tham gia hoạt động.
Tình nguyện tham gia tại điểm cung cấp kit và dịch vụ test nhanh tại thị trấn Sông Đốc.
Chị Vũ Thị Hường phải xa gia đình, ở tập trung tại nơi hoạt động của đội, cùng nguy cơ cao có thể nhiễm bệnh.
Với 10 tình nguyện viên, điểm cung cấp kit và dịch vụ test nhanh tại thị trấn Sông Đốc.
Được lập từ ngày 25 tháng 11.
Đến nay đã bán lẻ với giá sỉ hơn 6.500 bộ kit, hỗ trợ test cho hơn 11.000 lượt người.
Từ đó đã kịp thời phát hiện gần 160 trường hợp dương tính.
Mình kỹ lưỡng một chút thì nó tốt cho mình hơn, mà không may nhiễm bệnh thì chúng ta cũng phải cứ giữ vững tinh thần.
Cố gắng điều trị nè, ăn uống cho nghỉ ngơi thoải mái, tinh thần thoải mái thì thời gian qua thì nó cũng bệnh nó cũng qua.
Sau khi điều trị bệnh xong thì em cũng theo dõi sức khỏe tại nhà.
Sau đó em nghỉ ngơi một ngày.
2-3 ngày thì em cũng bắt đầu tiếp tục công việc của mình là tham gia tình nguyện.
Mong rằng là test phát hiện bệnh sớm cho bà con để bà con điều trị một cái bệnh sớm và để khỏi bệnh sớm hơn.
Tiện chứ, tự mình thấy mình cũng yên tâm.
Nghe thông tin này thì ở trạm Sông Đốc nè, ra phải test mới được, rồi bạn vô phải test mới được.
Để ra ngoài có gì khổ mình bắt đem ghe vô còn chết nữa.
Ban đầu thành lập, điểm cung cấp kit test hoạt động liên tục từ 6 giờ đến 18 giờ mỗi ngày.
Hiện nay nơi này vẫn duy trì.
Đội hình từ khoảng 7 giờ đến 17 giờ hàng ngày.
Chủ yếu hỗ trợ cho ngư dân vào bờ cần test nhanh để đi biển.
Với phương châm bán lẻ với giá sỉ, đây là địa chỉ tin cậy để nhiều hộ gia đình đến mua mẫu test đúng giá.
Ngoài kinh phí hỗ trợ từ Ủy ban Nhân dân thị trấn Sông Đốc, thấy hoạt động của đội thiết thực.
Nhiều cá nhân doanh nghiệp tại địa bàn cũng đóng góp trang bị bảo hộ y tế.
Để các thành viên an toàn trong những ngày vì cộng đồng.
Cũng vất vả.
Không kể ngày đêm, nắng mưa.
Nói chung thì nhìn thấy thì đồng cảm.
Thì mình hỗ trợ là quần áo bảo hộ. Thì cái.
Mục đích của mình là giúp cho địa phương là giảm cái áp lực.
Cũng như là mình muốn chia sẻ với địa phương một phần nào để phục vụ tốt cho cái công tác phòng chống dịch.
Hàng ngày đến động viên các bạn rồi cũng.
Vận động các bạn rồi thôi, nói với gia đình là cũng yên tâm.
Trong cái đợt này á.
Từ lúc thành lập tới giờ thì có 10 bạn thì trong đó cũng có 2 bạn bị nhiễm bệnh.
Nhưng mà các bạn cũng được cái sự quan tâm rồi hỗ trợ điều trị.
Cho nên các bạn cũng hết bệnh rồi tiếp tục ở lại phục vụ.
Đến giờ này cũng tiếp tục phục vụ tiếp.
Ngoài hỗ trợ người dân phòng chống dịch.
Đội tình nguyện này còn tuyên truyền hướng dẫn bà con trong việc tự xét nghiệm nhanh tại gia đình.
Hiện dịch bệnh tại Cà Mau đã hạ nhiệt.
Số người đến lấy mẫu cũng giảm do bà con đã nắm các bước tự test nhanh.
Nhưng điểm cung cấp này vẫn được duy trì.
Nơi đây trở thành điểm sáng trong phong trào tình nguyện của bạn trẻ tại thị trấn Sông Đốc.
Trong những ngày dịch Covid 19 diễn biến phức tạp.